Trong 2 ngày 26 và 27 tháng 11 tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp cùng Hội Huyết học Truyền máu Việt Nam tổ chức Hội nghị Khoa học Huyết học Truyền máu Toàn quốc năm 2020 với sự tham gia của gần 1.000 đại biểu là các chuyên gia, các nhà khoa học và cán bộ y tế.
Đây là hội nghị khoa học lớn nhất của ngành huyết học truyền máu, được tổ chức định kỳ, là dịp để các đại biểu có cơ hội cập nhật kiến thức mới, trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm chuyên môn thông qua gần 100 bài chuyên luận và báo cáo có chất lượng về lĩnh vực chuyên ngành huyết học truyền máu.
Đặc biệt, năm 2020 là một năm đầy biến động do đại dịch COVID-19 lan rộng trên toàn cầu. Tuy nhiên, công tác truyền máu tại Việt Nam đã được tổ chức chủ động, sáng tạo và an toàn trong bối cảnh dịch bệnh.
Bên cạnh đó, dưới áp lực rất lớn vừa điều trị vừa phòng chống dịch, đội ngũ chuyên gia, cán bộ y tế vẫn không ngừng học hỏi, nghiên cứu nhằm nâng cao chất lượng chẩn đoán, điều trị bệnh máu và cơ quan tạo máu.
Những nỗ lực đó được thể hiện ở các đề tài nghiên cứu khoa học trình bày tại hội nghị, có giá trị thực tiễn cao đối với công tác truyền máu và điều trị, chăm sóc người bệnh.